Chào mừng quý vị và các bạn đến với khung giờ quen thuộc của chương trình Điểm tựa tương lai.
Thưa quý vị, trong khi nhiều doanh nghiệp cố tình trốn tránh nghĩa vụ đóng bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Thì có những công ty đã nhiều lần tuyên truyền, vận động, thậm chí có thêm nhiều thay đổi tích cực trong chế độ lương thưởng.
Song vẫn nhiều người lao động khước từ quyền lợi của mình.
Vậy làm thế nào để người lao động nhận thức được lợi ích khi tham gia bảo hiểm xã hội không phải là dễ.
Phóng sự ngay sau đây của chúng tôi có nội dung về giải pháp nào để mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội.
Ở các công ty tư nhân và nước ngoài. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Chây ì nợ, phát sinh nợ bảo hiểm xã hội là câu chuyện dai dẳng nhiều năm qua.
Nhất là ở khối doanh nghiệp ngoài nhà nước.
Trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh hiện có hơn 2.700 doanh nghiệp đăng ký tham gia bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp, nhưng chủ yếu doanh nghiệp nhỏ dưới 10 lao động.
Hiện có nhiều doanh nghiệp đang lâm vào tình trạng sản xuất kinh doanh thua lỗ.
Dẫn đến nợ đóng bảo hiểm xã hội kéo dài, khiến người lao động chịu thiệt thòi.
Số doanh nghiệp nợ bảo hiểm xã hội phải tính lãi với số tiền hàng chục tỷ đồng.
Cũng là bài toán khó của Bảo hiểm xã hội tỉnh.
Trong khi hoàn thành phấn đấu đạt mục tiêu giảm nợ đọng bảo hiểm xã hội trong năm 2020.
Năm 2018, Công ty Cổ phần Tư vấn và Xây dựng Thành Sen tỉnh Hà Tĩnh nợ bảo hiểm xã hội hơn 2,9 tỷ đồng.
Chính vì nguyên nhân này mà nhiều cán bộ, công chức, công nhân hoang mang.
Người đến tuổi nghỉ hưu thì sợ không chốt được sổ bảo hiểm xã hội để được nhận lương.
Người muốn được nghỉ hưu sớm cũng khó giải quyết được thủ tục.
Người mới vào làm thì chưa được công ty đóng bảo hiểm xã hội.
Tất cả đều do nợ đọng bảo hiểm xã hội.
Có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến nợ đọng bảo hiểm xã hội. Lý do nợ là có nhiều lý do, nhưng mà trong đó cái chính là cái thanh toán tiền công trình là chậm, mà cái tiền công trình này.
Theo thống kê của Bảo hiểm xã hội tỉnh Hà Tĩnh.
Trong số hơn 2.400 doanh nghiệp bắt buộc phải đóng bảo hiểm xã hội cho nhân viên, công nhân trên địa bàn tỉnh.
Phần lớn là các doanh nghiệp ngoài nhà nước thì có đến hơn 500 doanh nghiệp nợ đọng bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Với số tiền hàng chục tỷ đồng.
Thực tế cho thấy, người sử dụng lao động hiểu rất rõ quyền lợi khi đóng bảo hiểm xã hội.
Nhưng lại cố tình không đóng hoặc chỉ đóng cho một số người trong khung quản lý của đơn vị.
Việc nợ đóng bảo hiểm xã hội cho nhân viên là vấn đề mà nhiều công ty gặp phải.
Khi kinh doanh thua lỗ hoặc doanh thu thấp.
Cách đây 2 năm trở về trước, công ty cổ phần Tiến Kình chi nhánh Hà Tĩnh.
Cũng lâm vào tình trạng nợ đóng bảo hiểm xã hội.
Cũng như nhiều công ty khác trên địa bàn thị xã.
Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, giai đoạn các công trường ở khu kinh tế công nghiệp Vũng Áng.
Luôn đông người lao động và cả các chuyên gia nước ngoài tập trung xây dựng các dự án.
Cũng là lúc loại hình thương mại dịch vụ trên địa bàn ăn nên làm ra.
Nhiều nhà hàng khách sạn mọc lên, tạo công ăn việc làm cho người lao động.
Nhưng sau khi các dự án hoàn thành, hầu hết các doanh nghiệp trên địa bàn thị xã Kỳ Anh.
Đều bị ảnh hưởng.
Trong đó có công ty cổ phần Tiến Trình chi nhánh Hà Tĩnh.
Từ chỗ gần 100 cán bộ công nhân viên phục vụ trong nhà hàng khách sạn.
Thì nay doanh nghiệp chỉ còn lại vài chục người để duy trì hoạt động.
Đã giảm số lao động xuống thấp nhất, nhưng việc làm cũng không đều đặn.
Thu nhập bấp bênh và bảo hiểm xã hội cho người lao động cũng không được đóng kịp thời.
Công ty cũng nợ số tiền bảo hiểm xã hội cho người lao động với số tiền hàng trăm triệu đồng. Chỗ bảo hiểm xã hội á, thì là cũng ra nộp trả đấy một phần ít, thì là cái vấn đề mà.

Bảo hiểm xã hội tỉnh Hà Tĩnh đã dùng nhiều biện pháp để giảm tình trạng nợ đóng.
Trốn đóng bảo hiểm xã hội cho người lao động như tuyên truyền vận động.
Đối thoại trực tiếp để tìm ra giải pháp gỡ rối cho người lao động.
Và không ngần ngại áp dụng biện pháp mạnh hơn.
Đó là gửi đơn lên cơ quan tố tụng hình sự.
Lên cơ quan công an đối với những doanh nghiệp nợ lớn, nợ lâu và cố tình chây ì trốn đóng bảo hiểm xã hội.
Từ những công việc đó mà có nhiều công ty, trong đó có công ty cổ phần xây dựng Thành Sen.
Tính đến hết năm 2019 đã giảm nợ bảo hiểm xã hội từ 2,9 tỷ đồng xuống còn hơn 900 triệu đồng.
Công ty cổ phần Tiến Kình đã xóa hết nợ.
Cũng trong tình trạng không khác tỉnh Hà Tĩnh.
Đến hết năm 2019, nợ đọng bảo hiểm xã hội doanh nghiệp ngoài nhà nước lên đến hơn 30 tỷ đồng.
mà có chủ bỏ trốn hoặc đang chờ giải thể, phá sản.
Tuy số nợ này so với năm 2018 có giảm đi, tuy nhiên vẫn chưa đáp ứng được yêu cầu.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Nam Định đã phân nhiệm vụ, giao trách nhiệm cho mỗi cán bộ phụ trách cụ thể từng doanh nghiệp.
Để thuyết phục họ tự nguyện đóng bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Cùng đó là tổ chức nhiều cuộc thanh tra liên ngành để phát hiện sai phạm của doanh nghiệp để có biện pháp xử lý kịp thời.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh vẫn còn nhiều sử dụng lao động hiện nay ý thức chấp hành về bảo hiểm xã hội và y tế có thể khẳng định đều chưa tốt, đặc biệt là doanh nghiệp ngoài quốc doanh.
Đối với người lao động thì cũng rất là nhiều người cũng chưa hiểu được chính sách.
Thì cái việc tham gia bảo hiểm xã hội là nhiều khi còn đồng tình với chủ sử dụng lao động trong việc không tham gia.
Để muốn được cái tiền đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, thất nghiệp ấy, được trả vào lương.
Về vấn đề này, Bảo hiểm xã hội tỉnh thường xuyên phối hợp với Liên đoàn Lao động tỉnh.
Trong việc tổ chức các buổi đối thoại với công nhân tại các khu công nghiệp.
Cũng như tại các doanh nghiệp lớn trên địa bàn của tỉnh.
Thông qua cái việc đối thoại thì bảo hiểm xã hội cùng với Liên đoàn Lao động tỉnh.
Giới thiệu được về cái chính sách an sinh xã hội, bảo hiểm y tế.
Mà quyền lợi chính đáng của người lao động tại các đơn vị được hưởng.
Nhờ có những biện pháp như trên mà các doanh nghiệp ngoài nhà nước tại tỉnh Nam Định.
Đã chủ động hơn trong việc đóng bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Nhiều năm công ty không kinh doanh được cho nên là nó có cái nợ đọng bảo hiểm xã hội.
Thì công ty đến sau này, sau khi đại hội cổ đông được thì cũng dần mới bước đầu.
Là từng bước là cái ổn định về công tác tổ chức.
Và dần dần từng bước mới khôi phục lại cái hoạt động kinh doanh.
Đến bây giờ nó mới gọi là tương đối ổn định.
Cái hướng của công ty để giải quyết cái tồn đọng này.
thì thứ nhất là công ty từng bước

Kinh doanh để tạo công ăn việc làm cho cán bộ nhân viên.
Và cũng từng bước là để trả nợ dần cái bảo hiểm xã hội.
Chúng tôi luôn tin rằng khi người lao động hạnh phúc sẽ mang lại hiệu quả tốt cho hoạt động của doanh nghiệp.
Vì vậy không chỉ bảo hiểm, chúng tôi luôn mong muốn mang đến cho người lao động các chính sách phúc lợi tốt nhất có thể.
Là một doanh nghiệp đầu tư nước ngoài, chúng ta nên tuân thủ chặt chẽ các quy định của pháp luật.
Và noi gương cho các doanh nghiệp khác trong việc tuân thủ các quy định của pháp luật.
Có thể nhận thấy, hiện nay tình trạng nhiều đơn vị doanh nghiệp, nhất là doanh nghiệp ngoài quốc doanh.
Chậm đóng bảo hiểm xã hội cho người lao động, chây ì nợ đọng bảo hiểm xã hội.
Diễn ra khá phổ biến ở nhiều địa phương trong cả nước.
Người lao động sẽ thiệt thòi nhất khi không được đóng bảo hiểm xã hội.
Chính vì vậy, ngoài việc giám sát của cơ quan bảo hiểm xã hội và các đơn vị liên quan.
Người lao động nên tự chủ động hơn trong việc tố giác doanh nghiệp.
Khi không đóng bảo hiểm xã hội cho mình để bảo đảm quyền lợi cho chính bản thân họ.
Thưa quý vị, mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội của công nhân ở doanh nghiệp ngoài nhà nước có hiệu quả.
Bảo hiểm xã hội ở các địa phương trong cả nước cần phối hợp chặt chẽ.
Ngành lao động thương binh và xã hội, Liên đoàn Lao động, công an các địa phương tập trung rà soát các đơn vị chây ì nợ đọng bảo hiểm xã hội.
Đơn vị mất tích, giải thể, phá sản, các chủ doanh nghiệp nợ đọng bảo hiểm xã hội bỏ trốn.
Nếu có đủ điều kiện thì khởi tố theo đúng quy định của Bộ Luật Hình sự đối với các đơn vị, doanh nghiệp có hành vi vi phạm pháp luật về bảo hiểm xã hội.
Cùng với đó là phải tuyên truyền, vận động, khuyến khích, động viên các doanh nghiệp chú trọng bảo vệ quyền lợi cho người lao động.
Thông qua việc đóng bảo hiểm xã hội cho họ để tạo niềm tin cho họ gắn bó lâu dài với chủ đầu tư.
Song song với đó cũng cần phải tăng cường công tác thông tin tuyên truyền, đối thoại trực tiếp với doanh nghiệp.
Người lao động về tính ưu việt, nhân văn của chính sách bảo hiểm xã hội mới mong thu hút được đối tượng cá nhân và doanh nghiệp.
Chủ động tự nguyện tham gia bảo hiểm xã hội, hạn chế tình trạng nợ đọng bảo hiểm xã hội, gây nguy cơ vỡ quỹ bảo hiểm xã hội.
Góp phần bảo đảm quyền lợi, lợi ích hợp pháp cho người lao động.
Chương trình của chúng tôi xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.